Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ.
Công an thành phố Thanh Hóa đã phá án và bắt tạm giam ba đối tượng.
Nguyễn Văn Sơn sinh năm 1969, Nguyễn Đức Anh sinh năm 1982 và Nguyễn Khắc Đạo sinh năm 1984.
Đều ở thành phố Thanh Hóa về hành vi mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Qua điều tra, từ khi thành lập công ty cổ phần thuốc bảo vệ thực vật và phụ gia xi măng 27 tháng 7.
Có địa chỉ tại phường Hàm Rồng, thành phố Thanh Hóa do Nguyễn Văn Sơn làm giám đốc.
Không có hoạt động kinh doanh thực tế. Bản thân Nguyễn Văn Sơn vừa là giám đốc vừa là kế toán.
Thông qua các mối quan hệ xã hội, Sơn đã tìm khách hàng và bán hóa đơn giá trị gia tăng khống.
Cho các công ty doanh nghiệp trên địa bàn trong và ngoài tỉnh.
Với giá giao động từ 5 đến 8% giá trị hàng hóa, dịch vụ ghi trong hóa đơn.
Từ tháng 1 năm 2018 đến tháng 12 năm 2019, Sơn đã bán rất nhiều hóa đơn giá trị gia tăng.
Cho công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn thiết kế và thi công công trình Lam Sơn.
Do Nguyễn Khắc Đạo làm giám đốc và Nguyễn Đức Anh làm kế toán.
Gây thất thoát tiền thuế cho nhà nước, tổng số tiền lên tới hơn 1,3 tỷ đồng.
Khám xét nợ của Sơn, Đạo và Anh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã thu giữ.
Tập hóa đơn giá trị gia tăng, các con dấu của các công ty.
Và nhiều tài liệu liên quan đến việc mua bán hóa đơn giá trị gia tăng của các đối tượng này.
Sau 2 ngày xét xử vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã tuyên án.
Phiên tòa xét xử ba đối tượng là người nước ngoài về hành vi sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An, Dương Trường Tài.
Đặng Thông Thông và Luyện Vũ cùng chú tại tỉnh Giang Tây, Trung Quốc.
Là ba đối tượng trong nhóm người nước ngoài đã sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản tại Việt Nam.
Trong khoảng thời gian từ ngày 18 tháng 8 cho đến ngày 11 tháng 9 năm 2019.
Nhóm đối tượng đã làm 316 thẻ ATM giả, chiếm đoạt gần 280 triệu đồng.
Của 29 khách hàng tại các ngân hàng ở Việt Nam.
Xét mức độ phạm tội của các bị cáo, hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo.
Dương Trường Tài, Đặng Thông Thông và Luyện Vũ.
Mỗi bị cáo 7 năm tù về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Bất chấp lệnh giãn cách xã hội, nhóm gồm 5 phụ nữ đã rủ nhau tổ chức đánh bạc ăn tiền.
Ổ bạc này vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Triệt phá vào chiều ngày hôm qua 26 tháng 8.
Trước đó, đội cảnh sát hình sự phối hợp với công an phường Thọ Quang, quận Sơn Trà.
Ập vào một ngôi nhà trên đường Ngô Quyền, bắt quả tang 5 đối tượng đang tụ tập đánh bạc ăn tiền.
Bằng hình thức đánh phỏm, cả nhóm khai nhận đã bắt đầu sát phạt nhau từ lúc 12 giờ trưa cùng ngày.
Mỗi ván ăn thua từ 100.000 đồng đến 300.000 đồng. Thủy thu tiền sâu mỗi ván 50.000 đồng.
Cơ quan công an quận Sơn Trà đã thu giữ số tiền đánh bạc có trên chiếu bạc của năm đối tượng.
Là gần 88 triệu đồng. Ngoài ra thu giữ nhiều tang vật liên quan như bài tây đã qua sử dụng.
Và nhiều hộp bài còn mới nguyên chưa kịp sử dụng, ba chiếc xe máy, năm điện thoại di động.
Hiện cơ quan điều tra đã ra quyết định tạm giữ hình sự 5 người nói trên để tiếp tục làm rõ hành vi đánh bạc.
Cũng như củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng về hành vi tụ tập đông người bất chấp lệnh giãn cách xã hội.
Trên sông Lô đoạn chảy qua địa phận thôn Chợ Tổng, xã.
Đức Ninh, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang, Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Tuyên Quang.
Phối hợp với công an huyện Hàm Yên và Ủy ban nhân dân xã Đức Ninh, huyện Hàm Yên.
Đã kiểm tra phát hiện và bắt quả tang phương tiện khai thác cát trái phép.
Thời điểm kiểm tra, phương tiện không có biển kiểm soát do Ma Văn Trung điều khiển.
Đang khai thác cát sỏi lòng sông lên khoang của hai xà lan gồm xà lan mang biển kiểm soát th.
H sáu trăm ba mươi tám do Ngô Văn Anh điều khiển và xà lan mang biển kiểm soát VP một.
Do Đặng Quốc Trường điều khiển. Tại thời điểm kiểm tra, trên ba phương tiện.
Có hơn 160 mét khối cát và 16 mét khối sỏi. Các đối tượng đã không xuất trình được giấy phép.
Khai thác khoáng sản của cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp. Lực lượng kiểm tra đã lập.
Biên bản tạm giữ phương tiện và tang vật vi phạm để xử lý theo quy định.
Một vụ vận chuyển 1,5 tấn thuốc bắc nhập lậu vừa bị công an huyện Chi Lăng.
Tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào hồi 15 h ngày 24 tháng 8.
Khi đang làm nhiệm vụ tại địa phận thôn Làng Hăng, xã Quang Sơn, tổ công tác công an huyện.
Chi Lăng phát hiện xe ô tô 16 chỗ biển kiểm soát 12B 00307 có nhiều biểu hiện nghi vấn chở hàng lậu.
Nên đã ra hiệu lệnh yêu cầu dừng xe để kiểm tra. Tuy nhiên, tài xế không chấp hành hiệu lệnh mà.
Tăng tốc bỏ chạy nhằm tẩu thoát. Sau quãng thời gian truy đuổi gần 10 km, tổ công tác mới dừng.
Được phương tiện, qua kiểm tra trên xe không chở khách mà chứa đầy thuốc bắc trong các bao tải.
Sứa, tổng trọng lượng là 1.483 kg, gồm 12 loại khác nhau, tất cả đều không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc. Lái xe là Bùi Hữu Diện, sinh năm 1980, trú tại khu ga thị trấn Đồng Mỏ.
Huyện Chi Lăng khai nhận số hàng hóa trên trở thuê cho một người đàn ông tên là Sơn, không rõ.
Địa chỉ từ khu vực vùng biên huyện Lộc Bình về thành phố Bắc Ninh tiêu thụ để lấy tiền cước là.
Hai triệu đồng. Cũng theo lời khai của lái xe, đây là chuyến hàng thứ hai chở thuốc bắc cho người.
Đàn ông tên Sơn cùng địa điểm như trên.
Việc điều động bố trí công an chính quy về xã đối với 203 trên 203 xã trên địa bàn và việc điều động bố trí.
Công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã bước đầu đã đem lại hiệu quả tích cực trong công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở và được chính quyền nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Có anh công an xuống xã thì tôi thấy an ninh thì có tôi yên tâm hơn.
Công an xã, công an huyện về thì là công việc rất là trôi chảy. Ví dụ như có sự cố gì là chỉ cần nhích.
Điện thoại lên là mấy anh đã có mặt rồi, là chập tắt ngay vụ ban đầu. Thì từ hôm mà ba đồng chí tăng cường về.
Đây là mình thấy rất là ổn định về an ninh trật tự.
Đó là cảm nhận của người dân.
Tại nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đối với lực lượng công an xã chính quy khi các đồng chí đảm nhiệm.
Công tác tại địa bàn cơ sở. Hiện tại, Công an tỉnh Quảng Nam đã bố trí 458 cán bộ chiến sĩ công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã tại 203 xã. Sau khi được điều động bố trí đảm nhiệm chức danh công an xã.
Lực lượng công an chính quy đã bám sát địa bàn, triển khai thực hiện đồng bộ các mặt công tác, tạo sự chuyển biến.
Tích cực trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Từ tháng 3 năm 2020 đến nay, lực lượng công an xã đã phát hiện bắt giữ 7 vụ, 7 đối tượng trộm cắp tài sản.
Điều tra, xử lý 21 vụ, 29 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy, 91 vụ, 387 đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đặc biệt thời gian qua, công an xã cũng thể hiện tinh thần chủ động tích cực trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Những nỗ lực của lực lượng công an xã không chỉ được người dân tin yêu mà chính quyền địa phương cũng đánh giá cao.
Về cái nhiệm vụ và trách nhiệm của các đồng chí.
Đối với lại những đồng chí mà đã được đào tạo chính quy thì việc phát huy cái năng lực của mình tại địa phương rất là tốt.
Thứ hai nữa là nếu công an chính quy về tại địa phương thì nhân dân cũng có cái tin tưởng, cái lòng tin.
Và tình hình an ninh trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thì nó cũng có những cái chấn chỉnh nhất định.
Việc thực hiện đề án với những kết quả bước đầu đạt được trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã cho thấy đây là chủ trương đúng.
Hợp lòng dân, ý Đảng, tạo được sự chuyển biến tích cực tại địa bàn cơ sở.
chỉ trong thời gian ngắn thực hiện bố trí công an
Bố trí công an chính quy về xã, cán bộ chiến sĩ công an xã đã khắc phục những khó khăn bước đầu.
Về cơ sở vật chất, về chuyên môn nghiệp vụ, nỗ lực trong công tác, thể hiện tinh thần trách nhiệm cao.
Việc triển khai công an xã chính quy là chủ trương lớn của Chính phủ, của Bộ Công an.
Trên tinh thần đó, Công an tỉnh Quảng Nam đã tham mưu cho tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh xây dựng đề án bố trí công an xã chính quy tại 203 xã trên địa bàn toàn tỉnh.
Từ tháng 3 năm 2020 đến nay, rất nhiều vụ việc phức tạp về an ninh chính trị ở địa bàn cơ sở đã lực lượng.
Đã được lực lượng công an chính quy tập trung chỉ đạo giải quyết và đã tạo nên sự chuyển biến.
Hết sức tích cực ở địa bàn của từng xã, từng thôn và của từng huyện, thị xã, thành phố.
Kết quả đó đã được cấp ủy, chính quyền và nhân dân địa phương đánh giá rất cao.
Được biết, đến hết quý 3 năm 2020, Công an tỉnh Quảng Nam sẽ tiếp tục bố trí.
Đủ 5 cán bộ chiến sĩ đối với mỗi công an xã theo biên chế của Bộ Công an quy định.
Việc đảm nhiệm công tác tại cơ sở cũng là điều kiện để cán bộ chiến sĩ công an.
Rèn luyện bản lĩnh, nghiệp vụ, từ đó thực hiện tốt hơn nữa chức trách của người chiến sĩ công an nhân dân. Quý vị và các bạn đang theo dõi.
Và tiếp theo sau đây, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị những tin tức nổi bật trên các báo số ra sáng ngày hôm nay. Xin mời chị Đinh Hạnh. Vâng, cảm ơn biên tập viên Hồng Nhung. Thưa quý vị và các bạn, mở đầu chuyên mục điểm báo sáng ngày hôm nay sẽ là một thông tin trên báo Lao động.
Với nhan đề đó là sốt xuất huyết gia tăng, nguy cơ dịch chồng dịch.
Nội dung bài viết đề cập đến việc dịch sốt xuất huyết tái bùng phát ở nhiều địa phương trong cả nước.
Và đáng lo ngại hơn, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 phức tạp.
Nhiều người không dám đến bệnh viện vì lo ngại bị lây nhiễm.
Các chuyên gia y tế cảnh báo dịch bệnh này sẽ gây nguy hiểm.
Rất dễ xảy ra tình trạng là dịch chồng dịch nếu như người dân có tâm lý chủ quan lơ là trong việc phòng chống.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Duy Cường, giám đốc Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai cho biết là.
Từ đầu năm 2020 cho đến nay, riêng Trung tâm Bệnh nhiệt đới đã tiếp nhận và điều trị hàng trăm trường hợp sốt xuất huyết phải nhập viện.
Trong đó, một số trường hợp nặng trên các cơ địa đặc biệt như là phụ nữ có thai, bệnh nhân suy tim, suy thận, bệnh phổi mạn tính.
Tại các tỉnh miền Trung, hiện tượng nhiều bệnh nhân sợ lây nhiễm COVID-19 cho nên đã không đi chữa trị, chỉ đến khi nguy kịch thì mới đến bệnh viện.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay có đăng tải bài viết có nhan đề là.
Minh bạch trong quản lý sử dụng nhà ở công vụ, tránh trục lợi về chính sách.
Thủ tướng Chính phủ đã chính thức giao.
Bộ Xây dựng chủ trì phối hợp với cơ quan liên quan để nghiên cứu đề xuất chính sách tổng thể về nhà ở.
Đối với cán bộ công chức viên chức trong hệ thống chính trị.
Vấn đề này lại được dư luận đặc biệt quan tâm.
Bởi cách đây ít lâu, Bộ Xây dựng công khai danh tính của 12 vị lãnh đạo có hàm từ thứ trưởng trở lên đã nghỉ hưu.
Nhưng không bàn giao lại nhà công vụ.
Cũng liên quan đến vấn đề này, kiến trúc sư Trần Huy Ánh, Hội Kiến trúc sư Hà Nội cho rằng.
Các cơ quan được Thủ tướng giao việc cần phải có cái nhìn công tâm, khách quan.
Vì quy định về nhà ở xã hội và nhà ở thương mại khác nhau hoàn toàn.
Nhà ở thương mại là sản phẩm được đầu tư xây dựng để bán cho thuê, cho thuê mua theo cơ chế thị trường.
Còn nhà ở xã hội là có sự hỗ trợ từ nhà nước dành cho các đối tượng được hưởng chính sách hỗ trợ về nhà ở.
Theo quy định của luật.
Không ít dự án khi triển khai thì cơ chế về nhà ở xã hội, nhưng khi đưa ra bán thì lại xin chuyển đổi thành nhà ở thương mại.
Câu chuyện xin.
Cho vẫn nhức nhối từ nhiều năm nay. Vì vậy, nếu không rõ ràng ngay từ đầu thì sẽ dẫn đến việc trục lợi về chính sách.
Thưa quý vị, bằng lái xe hạng B sẽ được giữ nguyên thời hạn là 10 năm và đây là thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Trong dự thảo luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông, Bộ Công an đã đề xuất rút ngắn giấy phép lái xe hạng B.
Ô tô đến 9 chỗ ngồi, xe tải, xe máy kéo không vượt quá 3,5 tấn từ 10 năm xuống còn 5 năm.
Tuy nhiên, Đại tá Đỗ Thanh Bình, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Bộ Công an đã họp với các bộ ngành liên quan và thống nhất liên thông cơ sở dữ liệu về bằng lái.
Về sức khỏe tài xế để làm công cụ quản lý thay vì đề xuất rút ngắn thời hạn giấy phép lái xe.
Cũng trên báo Công an Nhân dân online.
Ngoài hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Bộ Công an còn có cơ sở dữ liệu xử lý vi phạm, dữ liệu tai nạn.
Bộ Giao thông Vận tải có dữ liệu quản lý phương tiện bằng lái, Bộ Y tế có dữ liệu về sức khỏe.
Khi các loại cơ sở dữ liệu này liên thông, cảnh sát sẽ làm việc trên hệ thống thông tin điện tử để tra cứu.
Và nắm được tình trạng sức khỏe, bằng lái của tài xế thường xuyên, không cần phải sử dụng biện pháp quản lý hành chính khác.
Còn trên báo Tuổi Trẻ Online có đăng tải bài viết với nhan đề đó là.
Thị trường vàng lặng sóng, nhiều người ôm vàng giá cao ngồi trên đống lửa.
Nội dung bài viết đề cập đến việc sau một tháng liên tục tạo sóng, thị trường vàng đã bất ngờ nguội lạnh.
Khi giá vàng thế giới từ đầu tuần đến nay chỉ quanh quẩn ở ngưỡng là 1.920 đô la Mỹ một ao.
Nhiều người lỡ ôm vàng giá cao trước đó cùng với việc tranh lệch của giá mua giá bán quá cao.
Và vàng trong nước đang chênh với giá vàng thế giới là 2.150.000 đồng một lượng.
Khiến cho người giữ vàng miếng như là ngồi trên đống lửa.
Trên các diễn đàn về vàng, hàng loạt người cho biết đã lỡ ôm vàng ở vùng giá trên 60 triệu đồng một lượng.
Và đặt câu hỏi rằng có nên cắt lỗ lúc này hay không.
Nhất là lúc này đang có nhiều dự báo về việc giá vàng thế giới cần một đợt điều chỉnh trước khi tăng trở lại.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Trong bản tin sáng phương Nam cùng với sự dẫn dắt của biên tập viên Đào Duy.
Vâng ạ, xin cảm ơn biên tập viên Đinh Hạnh. Đại Duy xin chào và cảm ơn quý vị đã lựa chọn khung giờ này để đồng hành cùng Sáng Phương Nam.
Thông tin về an ninh trật tự sẽ mở đầu bản tin ngày hôm nay.
Thưa quý vị, tối 26 tháng 8, Phòng 6 Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an tiếp tục công bố thông tin liên quan đến đường dây làm giả giấy tờ con dấu.
Mà đơn vị phối hợp với các cục nghiệp vụ và công an các địa phương khám phá vào chiều tối 25 tháng 8.
Theo đó, đây là đường dây làm giả tất cả các loại giấy tờ với quy mô tính chất lớn và tinh vi chưa từng có từ trước đến nay.
Thực hiện chỉ đạo của đồng chí Thiếu tướng Trần Ngọc Hà, Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự và đồng chí Đại tá Lê Ngọc Phương, Phó Cục trưởng trưởng ban chuyên án.
Phòng 6 Cục Cảnh sát Hình sự đã phối hợp với phân viện khoa học hình sự tại tp hcm.
Tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 2 công an tp hcm và công an tỉnh Đồng Nai.
Đã đồng loạt kiểm tra 8 địa điểm của đường dây chuyên sản xuất giấy tờ bằng cấp biển số xe giả tại khu vực phía Nam.
Đến tối ngày 26 tháng 8, Bộ Công an đã giữ người trong tình trạng khẩn cấp đối với 15 đối tượng.
Đồng thời tiếp tục triệu tập các đối tượng liên quan, thu giữ hàng ngàn giấy tờ bằng cấp giả như căn cước công dân.
Chứng minh thư, bằng lái xe, giấy đăng kiểm, biển số xe và nhiều giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cùng với khoảng 50 máy móc in ấn dập khuôn cùng hàng ngàn phô giấy tờ.
Đáng chú ý là công an còn thu được 1.000 con dấu giả tất cả các cơ quan ban ngành từ trung ương đến địa phương.
Sau một ngày đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận hoạt động từ hơn 2 năm nay và chia làm 4 nhóm.
Do Nguyễn Trọng Dương sinh năm 1989, ngụ Biên Hòa, Trần Đức Toàn sinh năm 1990, ngụ quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Và Nguyễn Thanh Phong sinh năm 1976, ngụ Vĩnh Long cầm đầu.
Chúng hoạt động vô cùng tinh vi, máy móc hiện đại và liên tục di chuyển địa điểm sản xuất.
Thay đổi phương thức giao hàng và thuê người cảnh giới.
Đường dây này phân quyền cho các đại lý ở nhiều tỉnh thành để gom khách hàng trên toàn quốc.
Mỗi bộ hồ sơ đầy đủ gồm tất cả các loại giấy tờ, biển số xe, chúng lấy giá từ vài triệu đến 10 triệu đồng.
Sau hơn 2 năm hoạt động, hàng ngàn giấy tờ giả bằng cấp các loại sổ đỏ, thẻ nhà báo.
Đã được đường dây này giao đến tay người có nhu cầu để thu lợi bất chính.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến trực tự an toàn xã hội.
Trải qua những khó khăn ròng rã theo dõi các đối tượng với thủ đoạn ma mảnh.
Che giấu hành vi phạm tội, Cục Cảnh sát Hình sự đã triệt xóa toàn bộ đường dây làm giả tài liệu giấy tờ.
Với quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Hiện đơn vị đang củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng, đồng thời mở rộng điều tra và xử lý.
Triệt để hành vi mà các đối tượng gây ra.
Khoảng 19 giờ tối 26 tháng 8, tại một nhà kho trong khu công nghiệp Tân Tạo, quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh xảy ra một vụ cháy lớn kèm theo tiếng nổ khiến cho lực lượng chức năng.
Phải huy động nhiều phương tiện đến hỗ trợ để dập lửa.
Thông tin ban đầu, vụ cháy xảy ra tại khu vực kho của công ty Sun House.
Đường số 1 khu công nghiệp Tân Tạo.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Tân phải xin chi viện từ các đơn vị chữa cháy lân cận.
Để hỗ trợ dập lửa, triển khai cứu nạn cứu hộ.
Hiện trường vụ cháy được phong tỏa để đảm bảo an toàn.
Nhà kho bị cháy rộng hàng ngàn mét vuông đã bị lửa bao trùm, kèm theo đó là tiếng nổ lớn.
Đến khuya cùng ngày, cảnh sát vẫn đang nỗ lực triển khai chữa cháy ứng cứu tài sản cho doanh nghiệp.
Đồng thời ngăn không cho cháy lan sang các công ty xí nghiệp lân cận.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin vụ cháy trong các bản tin sau.
Còn cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang vừa khởi tố vụ án tổ chức môi giới.
Cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép, đồng thời khởi tố bắt tạm giam 3 đối tượng liên quan.
Ba đối tượng bị tạm giam là Hà Văn Đức quê ở Nghệ An, Châu Lan sinh năm 1955.
Và Hứa Văn Chướng sinh năm 1972 cùng ngụ Hà Tiên, Kiên Giang, hành nghề xe ôm.
Trước đó vào lúc 19 h ngày 4 tháng 8, trong lúc đi tuần tra, lực lượng biên phòng và công an.
Thành phố Hà Tiên phát hiện bắt giữ 8 đối tượng có hành vi xuất cảnh trái phép.
Sau đó có thêm một người trong nhóm xuất cảnh trái phép ra trình diện.
Trong số này có 8 người quê quán ở Nghệ An và một người quê Hà Tĩnh.
Các đối tượng này khai nhận nhờ đường dây đưa sang Campuchia để tìm việc làm.
Chín đối tượng đã được đưa đi cách ly tập trung.
Sau khi hết thời gian cách ly tập trung, công an thành phố Hà Tiên xứ phạt hành chính và cho về địa phương.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Hà Văn Đức, Châu Lan và Hứa Văn Chướng.
Có hành vi tổ chức cho người trốn ra nước ngoài trái phép.
Vì vậy, cơ quan công an tiếp tục khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam cả ba đối tượng để tiếp tục điều tra.
Trong ngày 26 tháng 8, thì Tòa án Nhân dân huyện Thanh Bình của tỉnh Đồng Tháp.
Đã mở phiên tòa xét xử đối với hai bị cáo là Nguyễn Hữu Đang và Phan Minh Phụng.
Cùng ngụ tại xã Bình Thành về hành vi chống người thi hành công vụ.
Hai đối tượng đã lạng lách và cản trở lực lượng cảnh sát giao thông bắt hàng lậu.
Bị cáo Nguyễn Hữu Đang đã thuê hai đối tượng tên Châu và Đạt không rõ địa chỉ.
Vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu từ Hồng Ngự đi Cao Lãnh.
Đến khoảng 17 h ngày 30 tháng 10 năm 2018, trên đoạn quốc lộ 30.
Thủ ấp Trung, xã Tân Thành, huyện Thanh Bình.
Nhóm vận chuyển bị tổ tuần tra cảnh sát giao thông tỉnh Đồng Tháp ra hiệu dừng xe để kiểm tra.
Nhưng hai đối tượng trên tăng ga bỏ chạy.
Tổ tuần tra truy đuổi theo thì bị Nguyễn Hữu Đang điều khiển xe mô tô chạy phía trước xe cảnh sát giao thông.
Chèn ép lạng lách cản trở lực lượng.
Khi can trở đến cụm công nghiệp Bình Thành thì Phan Minh Phụng điều khiển xe mô tô hỗ trợ Đan.
Tiếp tục chèn ép lạng lách, không cho xe của tổ tuần tra vượt lên để truy bắt đối tượng vi phạm.
Khi thấy Châu và Đạt mất dấu vết thì Phụng điều khiển xe rẽ về hướng xã Bình Tấn.
Còn đang chạy vào khu vực chợ Bình Thành tẩu thoát.
Trước đó, bị cáo Nguyễn Hữu Đang có 3 tiền án về tội xâm hại sức khỏe người khác, tội trộm cắp tài sản.
Bị cáo Phan Minh Phụng có một tiền sự về hành vi vận chuyển hàng cấm, bị xử phạt với số tiền 35 triệu đồng.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Thanh Bình tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Đang 9 tháng tù giam.
Và bị cáo Phan Minh Phụng 6 tháng tù giam.
Thưa quý vị, hiện thì xoài Đồng Tháp trên toàn địa bàn của tỉnh có 77 mã số vùng trồng.
Cùng với 13 mã xưởng cho thị trường Trung Quốc.
Đây được xem là giấy thông hành để nông sản của bà con đến được các thị trường khó tính.
Tuy nhiên, thời gian gần đây thì nhiều nhà vườn ở hợp tác xã Xoài Mỹ Sương.
Huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp và doanh nghiệp vô cùng bức xúc khi bị mạo danh.
Và tùy tiện sử dụng để xuất khẩu.
Tháng 6 vừa qua, phía hải quan Trung Quốc phát hiện 220 lô xoài tươi nhập khẩu từ Việt Nam.
Nhiễm sâu gây hại, trong đó có nhiều lô gắn mác các mã số vùng trồng của hợp tác xã xoài Mỹ Sương.
Nhưng thực tế vào thời điểm đó, xoài hợp tác xã đã hết mùa vụ.
Không riêng mã số vùng trồng bị mạo danh mà mã số nhà đóng gói cũng được sử dụng đại trà.
Công ty trách nhiệm hữu hạng Kim Nhung Đồng Tháp là một trong những doanh nghiệp đầu tiên.
Của Đồng Tháp được cấp mã số nhà đóng gói để xuất khẩu xoài sang Trung Quốc.
Mới đây nhất, công ty nhận được thông báo mã xưởng của mình đã chính thức bị khóa.
Việc có những lô hàng nông sản không đạt chất lượng.
Tỉnh Đồng Tháp đã có công văn chính thức yêu cầu phía Cục Bảo vệ thực vật.
Sớm có những phản ứng kịp thời để tránh những trường hợp tương tự.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Đồng Tháp, đối với hai mã số vùng trồng.
Và một mã xưởng bị khóa, nếu có yêu cầu kiểm chứng, nước sở tại sẽ tiến hành kiểm tra xác minh.
Nếu mã số vùng trồng mã xưởng vẫn đạt được chất lượng thì sẽ mở khóa.
Xin được tiếp tục với một số cập nhật khác về hoạt động của lực lượng công an.
Thưa quý vị, Công an huyện Tân Phước vừa tiến hành trao trả một chiếc xe mô tô bị trộm cho người bị hại.
Một trong hai đối tượng trộm tài sản đã ra đầu thú sau khi lực lượng công an bắt giữ người chủ mưu.
Nạn nhân là chị Nguyễn Thị Hiểu, cư ngụ ấp Hưng Điền, xã Hưng Thạnh, huyện Tân Phước.
Khoảng 9 giờ 15 phút ngày 6 tháng 8, chị Hiểu đang trong bếp bỗng nghe tiếng nổ máy, vội vàng chạy ra thì phát hiện mất xe. Là lúc đó là đang rất bối rối, không biết làm sao. Rồi mới.
vội vàng chạy ra bỏng nghe tiếng nổ máy
khoảng chín h mười năm phút ngày sáu tháng tám chị hiểu đang trong bếp bỗng nghe tiếng nổ máy
bỏng nghe tiếng nổ máy bỏng nghe tiếng nổ máy

nạn nhân là chị hiểu cưng ngũ ấp hưng điền xã hưng thành huyện tân phước

nạn nhân là chị hiểu cưng ngũ ấp hưng điền xã hưng điền xã hưng thành huyện tân phước

nạn nhân là chị hiểu cưng ngũ ấp hưng điền xã hưng điền xã hưng thành huyện tân phước

nạn nhân là chị hiểu cưng ngũ ấp hưng điền xã hưng điền xã hưng thành huyện tân phước